Sáng chế và ứng dụng robot chống cận thị và gù lưng cho trẻ em.
Thưa quý vị, những hiện tượng như hoa cúc nở sớm trong mùa đông hay thanh long không ra hoa nếu vào vụ ngày ngắn, đêm dài, vân vân.
Là các vấn đề mà nông dân luôn phải đau đầu đối mặt.
Làm sao để cây trồng ra hoa và thu hoạch được đúng thời điểm là mong muốn của bất cứ người nông dân nào.
Đã có nhiều công nghệ để hiện thực hóa mong muốn này, một trong số đó là ứng dụng đèn chiếu sáng trong nông nghiệp.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập đến trong phần tiêu điểm khoa học.
Điện năng tiêu hao nhiều nhưng hiệu quả mang lại chẳng bao nhiêu.
Nhằm khắc phục tình trạng này, ông Sơn đã tiến hành nhiều giải pháp như thay đổi phân bón, cải thiện đất trồng.
Tuy nhiên, chỉ đến khi ông tiến hành thay đổi nguồn sáng từ sử dụng bóng đèn sợi đốt sang đèn compact thì hiệu quả mới thực sự rõ nét. Hồi đó thì nông dân tụi tôi làm thì đối với bóng siêu tốc thì nó quá hao điện quá. Rồi từ ngày mà compact ra tới giờ thì tiết kiệm.
Thấy được hiệu quả của việc sử dụng bóng đèn compact chiếu sáng trong nông nghiệp, không chỉ gia đình ông Sơn mà hiện rất nhiều gia đình khác trên địa bàn tỉnh và nhiều địa phương lân cận cũng đã áp dụng biện pháp này.
Việc sử dụng cái đèn compact 20W này hoàn toàn hiệu quả như là có cái tác động, hiệu quả tác động chiếu sáng tương đương với bóng đèn 60W bóng tròn.
Do vậy thì ta có thể nói rằng với cây thanh long thì ngoài cái việc.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và nước tưới thì việc sử dụng đèn chiếu sáng thay thế bóng đèn tròn bằng đèn compact thì có một cái hiệu quả rất tốt cho việc sản xuất.
Được biết, sản phẩm đèn compact nói trên là kết quả của đề tài nghiên cứu cấp nhà nước, nghiên cứu thiết kế chế tạo hệ thống chiếu sáng chuyên dụng và xây dựng quy trình sử dụng hệ thống chiếu sáng chuyên dụng trong công nghiệp nhân giống.
Và điều khiển ra hoa một số loại cây trồng với quy mô công nghiệp do Bộ Khoa học và Công nghệ giao cho Công ty Cổ phần Bóng đèn Phích nước Rạng Đông chủ trì, phối hợp với Viện Tiên tiến Khoa học và Công nghệ, Viện Sinh học Nông nghiệp của Đại học Nguyễn Tất Thành thực hiện.
Chúng tôi đi nghiên cứu từng bài bản, từng bước, từng cái nguồn sáng ban đầu, nguồn sáng cũ đến cái nguồn sáng từng bước cải tiến một, và làm sao đến cái thời điểm hiện tại là chúng tôi phải đem được cái loại đèn tốt nhất.
Nhờ sự bắt tay của viện trưởng và doanh nghiệp trong việc giải quyết bài toán thực tiễn, đề tài được Bộ Khoa học và Công nghệ nghiệm thu năm 2016 với kết quả xây dựng quy trình công nghệ và chế tạo hơn 20 loại bột huỳnh quang để sản xuất đèn chuyên dụng cho nuôi cấy mô, hoa cúc và thanh long.
Bên cạnh đó, đề tài còn cho ra đời đèn compact chuyên dụng phổ đỏ có bước sóng đỉnh 660 nanomet.
Với nguồn sáng chuyên dụng này, cộng với quy trình giải pháp chiếu sáng hợp lý sẽ tác động làm cho cây hoa cúc.
Ra hoa quả theo ý muốn.
Mặt khác, đèn compact có công suất chỉ 15W, 20W nên rất tiết kiệm, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Sản phẩm từ đề tài này đã được áp dụng vào thực tế với hàng chục mô hình ứng dụng tại Hà Nội, Đà Lạt, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận, Tây Ninh, Tiền Giang.
Hiện nay thì đối với ba cái chương trình chiếu sáng mà chúng tôi đã rất thành công.
Đấy là chiếu sáng trong nhân giống nuôi cây mô, chiếu sáng chuyên dụng trong điều khiển ra hoa cây hoa cúc và cây thanh long.
Thì chúng tôi đã được.
Cục Trồng trọt của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là đã cấp cho cái chứng chỉ chứng nhận tiến bộ kỹ thuật.
Và cũng đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là công bố, chứng nhận và công bố rộng rãi, khuyến cáo các đơn vị nông nghiệp cũng như các hộ dân sử dụng.
Ngoài việc ứng dụng trong nông nghiệp, hiện công nghệ chiếu sáng cũng đang được ứng dụng trong ngư nghiệp, cụ thể là đánh bắt thủy hải sản.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, tập tính của cá bị tác động mạnh bởi ánh sáng.
Ánh sáng trong đời sống của cá.
Có ý nghĩa như là tín hiệu thức ăn, sự tạo đàn, định hướng di chuyển.
Qua thời gian, kỹ thuật đánh bắt sử dụng ánh sáng nhân tạo ngày càng phổ biến.
Hiện nay ở nước ta có đến 36% sản lượng cá hàng năm là từ phương pháp này.
Tuy nhiên, theo thời gian, việc đánh bắt thủy hải sản bằng nguồn sáng truyền thống ngày càng bộc lộ nhiều bất cập.
Trước đây, một tàu cá có công suất 400 cv thường sử dụng từ 100 đến 120 đèn.
Theo tính toán, chi phí lớn nhất chính là tiền dầu.
Nếu như một đợt đánh bắt kéo dài 20 ngày.
Lượng dầu tiêu thụ lên đến 12.400 lít.
Thì chi phí cho chiếu sáng chiếm tới 60%, tức là 7.440 lít dầu dành cho chiếu sáng.
Cạnh tranh, nguồn cá cạn kiệt, chi phí cao dẫn đến thua lỗ.
Nhiều ngư dân đã không còn mặn mà bám biển.
So với trước, thí dụ cái nguồn lợi thủy sản so với trước nó giảm đi rất nhiều. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là lượng tàu thì ngày một phát triển đông, cho nên nó cũng sẽ ảnh hưởng đến ngư trường sản xuất. Với mức độ của tàu nước ngoài thì phương tiện của ta hiện đại.
Máy móc tàu người ta to hơn và người ta sử dụng các loại bóng đèn tiên tiến hơn.
Cho nên là cái sản lượng ấy người ta thu.
Khi người ta thu hoạch được cao hơn thì ảnh hưởng đến sản lượng của mình.
Bên cạnh đó, do đặc điểm là nguồn sáng không định hướng.
Cho nên lượng ánh sáng vô công hắt lên trời quá nhiều.
Trong khi lượng ánh sáng xuống nước chỉ 25.
Số lượng đèn sử dụng nhiều.
Lượng ánh sáng quá lớn.
Dẫn đến con người làm việc dưới ánh sáng có độ chói cao.
Nóng, lượng tia UV lớn, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trước yêu cầu thực tế, để khắc phục những nhược điểm.
Và nâng cao hiệu quả trong công tác khai thác hải sản bằng ánh sáng.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
viện hải dương
Viện Hải dương học Nha Trang đã kết hợp với công ty Dạng Đông.
Để thực hiện đề tài nghiên cứu ứng dụng đèn led cho nghề lưới vây.
Kết hợp ánh sáng, khai thác thủy sản xa bờ.
Đây là quỹ do môi trường toàn cầu GEF và Ngân hàng Thế giới World Bank tài trợ.
Sản phẩm của đề tài là đèn led chuyên dụng với công suất 200 W, 300 W.
Đã được các nhà khoa học thử nghiệm và đánh giá trên thực tế.
Tại vùng biển Nha Trang, Khánh Hòa và cho kết quả khả quan.
Trước hết là tiết kiệm nhiên liệu.
Hai nữa là.
Là tôi thấy nó hiệu quả, ánh sáng nó cũng tốt.
Ba nữa là nó tập trung ánh sáng để cho mình khai thác nó dễ hơn.
Vâng, trong cái sử dụng cái bóng đèn led này.
Ngoài về vấn đề nhiên liệu và cái hiệu quả khai thác.
Thì thứ nhất là sử dụng bóng đèn led này.
Thì nó bảo vệ sức khỏe cho công nhân trên tàu.
Và cái thứ hai nữa là nó bảo vệ được động cơ trên tàu.
Tất cả các sản phẩm đã được nghiên cứu bài bản.
Phối hợp với cả các cái viện nghiên cứu như Viện Nghiên cứu Hải sản.
Viện Hải Dương học, rồi các cái trường đại học như trường Đại học Bách Khoa.
Để hình thành lên sản phẩm này có thể đảm bảo được ví dụ như là chống rung lắc.
Chống được cái ăn mòn muối biển và độ bền có thể tăng tuổi thọ gấp 5 lần.
Hơn gấp 5 lần so với cả các cái bóng đèn của ngư dân đang dùng hiện nay.
Từ thực tế trên có thể thấy.
Việc ứng dụng những sản phẩm chiếu sáng mới, chuyên dụng có tiềm năng rất lớn trong việc tăng năng suất.
Và giảm giá thành trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Bên cạnh đó, những ứng dụng chiếu sáng trong chăn nuôi, nuôi trồng, đánh bắt thủy sản.
Cũng đã cho kết quả bước đầu khả quan, hứa hẹn hiệu quả tốt cả về năng suất và tiết kiệm năng lượng.
Đây được cho là một trong những giải pháp hiệu quả thúc đẩy phát triển nông nghiệp của cả nước.
Nhất là trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang phát triển với tốc độ nhanh chóng như hiện nay.
Theo các thống kê khác nhau, ở nước ta tỷ lệ cận thị chiếm khoảng 20 đến.
Tùy theo độ tuổi và tùy khu vực thành thị hay nông thôn.
Trong đó ước tính có gần 3 triệu trẻ em ở độ tuổi từ 0 tới 15 tuổi mắc các tật khúc xạ.
Trong đó tỷ lệ cận thị chiếm 2 phần 3 và tập trung chủ yếu ở đô thị.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này, một trong số đó là do tư thế ngồi học không đúng.
Khiến mắt tiếp xúc quá gần với sách vở, gây mỏi, mờ.
Vậy làm thế nào để giúp trẻ khắc phục tình trạng này?
Trong phần tiếp theo, chúng tôi xin mời quý vị cùng tìm hiểu một sản phẩm rất đặc biệt.
Đó là robot chống cận thị và gù lưng cho trẻ em.
Thiết bị này tuy nhỏ bé nhưng lại có tác dụng rất lớn trong việc giám sát.
Đồng hành cùng sức khỏe của các em học sinh trong suốt quá trình học tập.
Đây là thiết bị chống cận thị và gù lưng cho trẻ em có tên là Captain Eye.
Một sản phẩm điển hình của công nghệ 4.0 chứa đầy đủ các bước kỹ thuật, công nghệ.
Như phần cứng, firmware, hệ điều hành nhúng, kết nối điện toán đám mây và khai thác dữ liệu.
Sản phẩm được chế tạo bởi nhóm tác giả là cựu sinh viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Cái ý tưởng này nó xuất phát từ thực tế cuộc sống của bản thân các em mùa đông.
Là anh em đều có gia đình và có con.
Khi mà mình có con và con bắt đầu lên lớp học lớp 1 ở tiểu học.
Thì cái thói quen khi mà đang chơi và đang học.
Thì nó chưa được hình thành.
Nó dẫn đến là con nó ngồi nó hay ngồi sai tư thế.
Dẫn đến là nó mệt mỏi trong học tập và đặc biệt là nó ảnh hưởng đến cả mắt và cột sống.
Cách sử dụng thiết bị này rất đơn giản.
Chỉ cần đặt cố định robot chống cận thị trên mặt bàn.
Nó sẽ giám sát tư thế ngồi của các bé.
Nếu ngồi sai tư thế, mặt cúi quá sát bàn.
Robot sẽ phát ra đèn đỏ và tín hiệu cảnh báo.
Sau khi điều chỉnh lại tư thế đúng.
Robot sẽ chuyển tín hiệu sang mặt cười màu xanh.
Ngoài ra, những dữ liệu mà robot thu được có thể gửi đến điện thoại của phụ huynh.
Từ đó, cha mẹ các em sẽ biết được con mình đã có tư thế ngồi học đúng hay chưa.
Nhằm phòng tránh các tật khúc xạ về mắt cũng như các bệnh về cột sống.
Cái tính năng mà rất là yêu thích của tôi đối với cái chú robot này.
Đó là tôi có thể ghi âm được trực tiếp cái giọng nói của mình.
Để khi mà mình nhắc nhở con.
Lúc nào con cũng có cái sợi dây yêu thương gắn kết giữa bố mẹ và con cái ngay bên cạnh.
Mặc dù mình có thể làm những việc là sai.
Nhưng mà con vẫn cảm giác là được ngay ngay ngay ngay gần gũi.
Ngoài ra thì tôi thấy chú robot này rất là thông minh.
Bằng cái việc là mình có thể kết nối và gửi các cái kết quả báo cáo lên ngay trên cái điện thoại của mình.
Và như vậy thì tôi có thể biết được các cái thông tin một cách rất là chính xác, chi tiết và khoa học.
Theo nhóm nghiên cứu.
Captain Eye được cấu tạo từ 4 thành phần chính.
Gồm phần cảm biến đo khoảng cách vị trí tới hạn.
Vi phạm là cảm biến siêu âm hoặc cảm biến ánh sáng.
Về nguyên lý, cả hai loại trên sẽ phát ra một chùm sóng va chạm vào vật thể rồi phản hồi lại.
Từ đó, chúng ta đo được khoảng cách từ robot đến trẻ.
Phần đồng hồ thời gian thực và bộ nhớ tích hợp dùng để lưu lại thời khóa biểu và lịch đặt của người sử dụng.
Có đồng hồ thời gian thực kết hợp với lịch.
Thời khóa biểu đã lưu trong bộ nhớ.
Nên có thể nhắc nhở theo lịch và thời khóa biểu một cách chính xác.
Phần truyền thông báo để kết nối trực tiếp với điện thoại.
Giao tiếp cài đặt trong phạm vi 10 m và cài đặt đồng bộ với Cloud Server, không phụ thuộc vào khoảng cách.
Phần cảnh báo với các mức cảnh báo bằng hình ảnh, tiếng kêu.
Lời ghi âm tương ứng với các mức vi phạm khoảng cách, vi phạm giờ học, vi phạm giờ nghỉ, vi phạm đặt lịch.
Ngoài chức năng chính là giúp bảo vệ trẻ khỏi chứng cận thị, gù lưng trong thời gian học tập.
Sản phẩm còn được tích hợp thêm nhiều tính năng hữu ích khác.
Này là một sản phẩm cho trẻ con. Thì trong.
Với sản phẩm cho học sinh này thì hướng tới trong tương lai.
Chúng tôi sẽ tích hợp rất nhiều các cái tính năng mà bản chất nó là tính năng trải nghiệm.
Chứ cái nền tảng robot thì nó cũng không thay đổi nhiều.
Tuy nhiên, các tính năng trải nghiệm cho khách hàng sẽ nhiều hơn nhiều.
Ví dụ chúng tôi sẽ đưa lên app những cái bài tư vấn của các chuyên gia về giáo dục.
Chúng tôi sẽ đưa lên app những cái lịch, các thói quen cần thiết.
Ví dụ như là 101 thói quen cần thiết của mẹ và bé phải ngồi với nhau hàng ngày.
Để tương tác với nhau để nó hình thành cái nhân cách của đứa trẻ đó.
Với giá thành từ 1,7 đến 3 triệu đồng cho mỗi sản phẩm tùy loại.
Captain Eye đang thu hút được sự quan tâm của đông đảo các bậc phụ huynh.
Trong tương lai, nhóm nghiên cứu cho biết sẽ phát triển.
Nâng cấp sản phẩm để phù hợp với học sinh cấp 2, cấp 3.
Với nhiều tính năng hữu dụng khác vào Captain Eye.
Như cảm biến ánh sáng để biết được vị trí ngồi học có đủ.
Ánh sáng hay không, hay camera để bố mẹ tương tác hình ảnh động.
Với con khi đang ngồi học ở nhà.
Thưa quý vị, trong bối cảnh đô thị hóa và tình trạng bùng nổ dân số gia tăng.
Thì rác thải đã trở thành một vấn đề môi trường ngày càng nghiêm trọng trên thế giới.
Có lẽ chưa bao giờ vấn đề môi trường và xử lý rác thải.
Lại được các quốc gia quan tâm như hiện nay.
Việc tìm kiếm và ứng dụng các công nghệ.
Mới, hiện đại để xử lý rác thải không những được chính phủ.
Mà ngay cả người dân các nước cũng đặc biệt chú trọng.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với giải pháp biến rác thải nhựa.
Thành các bộ phận của xe ô tô của nhóm kỹ sư Venezuela, công ty Nedraki.
Hai kỹ sư trẻ ở Venezuela đã tìm ra cơ hội kiếm rất nhiều tiền.
Đó là chế tạo linh kiện ô tô từ những thứ tưởng chừng như vô giá trị.
Đó là rác thải nhựa.
Sáng kiến này cũng góp thêm một lời giải cho vấn đề nổi cộm mà các nhà môi trường.
Ở quốc gia Nam Mỹ đang phải đau đầu.
Những đống rác thải nhựa kèm rác thải điện tử nằm ngổn ngang.
Chính là điều mà hai kỹ sư trẻ tại Venezuela đang vật lộn trong đó.
Để tìm ra hướng đi mới.
Nhờ công nghệ in 3D và nung chảy phế liệu.
Các rác thải sau khi được vệ sinh sạch sẽ, được cho vào lò đốt ở nhiệt độ cao.
Sau đó, đổ vào máy in 3D và tạo nên những chi tiết nhỏ trong quá trình sản xuất ô tô.
Đầu tiên, chúng tôi muốn xử lý rác thải tại chính quốc gia của mình.
Sau đó tạo nên các sản phẩm có thể mang lại lợi nhuận.
Trong tương lai xa.
Tôi muốn công nghệ hiện đại này sẽ được nhân rộng.
Anh Alberma Dominguez và cộng sự đã học hỏi mô hình này từ Mỹ.
Và là một trong hàng ngàn thanh niên trẻ tại Venezuela có tư tưởng đổi mới kinh tế.
Hiện, công ty Netraki của Anh đã ký hợp đồng với một nhà máy tái chế.
Ở thành phố Valencia của Venezuela để phát triển công nghệ này.
Những người hâm mộ phim Điệp viên 007 hẳn sẽ rất vui mừng.
Vì hãng xe Aston Martin của Anh vừa chính thức giới thiệu mẫu siêu phi cơ.
Giống như của chàng điệp viên James Bond.
Trong khi các nhãn hiệu ô tô trên thế giới đang chạy đua chóng mặt.
Theo xu hướng xe tự động lái, Aston Martin dường như lại có một tầm nhìn xa hơn.
Khi họ đang tìm kiếm cơ hội để bước vào cuộc đua máy bay tư nhân.
Với một mẫu máy bay điện tự động lái mang tên gọi Volante Vision Concept.
Hứa hẹn sẽ cất cánh trong năm 2020.
Mới đây, tại triển lãm Farnborough Air Show tại Anh, hãng xe thể thao Aston Martin.
Đã cho ra mắt chiếc xe thể thao đầu tiên trên bầu trời, mẫu máy bay điện tự động lái.
Mang tên gọi Volante Vision Concept.
Phương tiện có thể bay với tốc độ lên đến 322 km/h trên quãng đường gần 500 km.
Nó có thể cất hạ cánh theo phương thẳng đứng nhờ ba cánh quạt, chở được ba người.
Gồm một phi công và hai hành khách.
Siêu phi cơ này được chế tạo từ sợi carbon siêu nhẹ.
Cánh phản lực được tiếp năng lượng nhờ hệ thống tua bin hybrid.
Sử dụng điện và khí đốt vô cùng sạch và thân thiện với môi trường.
Mẫu máy bay mới này được cho là lời giải cho bài toán giao thông nơi đô thị.
Và giúp con người có thể di chuyển một khoảng cách xa hơn trong thời gian ngắn.
Từ đó tạo điều kiện giúp họ làm việc ở những nơi xa hơn.
Làm những công việc tốt hơn mà không bị giới hạn về khoảng cách.
Con người luôn phải bỏ ra một giờ trung bình để di chuyển đến và về từ chỗ làm.
Khoảng cách chúng ta sống tới nơi làm việc đã được quyết định bởi các giải pháp giao thông có thể.
Volante Vision Concept sẽ cho phép chúng ta di chuyển xa hơn với khoảng thời gian trung bình.
Đồng nghĩa rằng chúng ta có thể sống xa hơn khỏi nơi mình làm việc.
Các thành phố sẽ phát triển và các thị trấn đang ở cách quá xa thành phố.
để tiếp tục di chuyển
Tiện đi lại ngày nay sẽ trở thành vùng ngoại ô.
Dự án đang được thực hiện bởi Aston Martin, Rolls-Royce, Grandfire Aerospace Solutions.
Và trường đại học Cranfield cùng sự hỗ trợ từ chính phủ Anh.
Dự tính, siêu phi cơ có thể được hoàn thành trong 5 năm với kinh phí sản xuất.
Từ 3 đến 5 triệu bảng Anh, tương đương với khoảng 90 đến 150 tỷ đồng Việt Nam.
Trung Quốc là thị trường mua sắm trực tuyến lớn nhất trên thế giới.
Với hơn một nửa dân số sử dụng điện thoại thông minh.
Và các dịch vụ thanh toán online so với 14% ở phần còn lại của thế giới.
Mọi nhu cầu từ đồ điện tử đến giấy vệ sinh, từ bơ lạc đến quần áo.
Chỉ cần một vài thao tác trên điện thoại thông minh sẽ mang món hàng đến nhà cho người mua.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của truyền hình Nhân dân hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv.vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Tại thủ đô Bắc Kinh, người dân không còn lạ gì với con robot ngựa vàng làm nhiệm vụ giao hàng trong khu phố.
Con ngựa nhỏ màu vàng này là loại robot phân phối tự động, vận chuyển các mặt hàng gia dụng hoặc thức ăn hàng ngày.
Như đồ uống, trái cây và đồ ăn nhẹ từ những cửa hàng địa phương đến cư dân trong khu đô thị Cáp Ca ở Bắc Kinh.
Được trang bị hệ thống GPS, máy ảnh và radar, loại robot này được nhóm nghiên cứu dự đoán sẽ đạt công suất vận chuyển 1 tỷ gói hàng trong 24 giờ đồng hồ.
hiện tại có một trăm linh triệu gói hàng
Triệu gói hàng được giao mỗi ngày tại Trung Quốc, nó sẽ là 1 tỷ trong tương lai.
Phát minh này không chỉ đáp ứng nhu cầu thị trường ngày càng tăng mà còn giúp giảm bớt chi phí về nhân lực.
với trọng lượng ba mươi kg và tốc độ tối đa mười hai km trên giờ trên sáu bánh xe robot này có bốn camera liên tục quét xung quanh

phát minh này không chỉ đáp ứng nhu cầu thị trường ngày càng tăng mà còn giúp giảm bớt chi phí về nhân lực